Tài sản ước tính 655.000 tỷ đồng, tạo ra 2.188.000 tỷ đồng doanh thu, nộp 12.362 tỷ đồng tiền thuế, giải quyết 7.945 triệu lao động. Thực tế rất nhiều hộ kinh doanh dù có doanh thu không kém, có đội ngũ nhân công đông đảo nhưng vẫn chọn mô hình kinh doanh hộ gia đình. Trong khi đó, dù có một số thuận lợi, song mô hình hộ kinh doanh cũng đã xuất hiện những điểm hạn chế, khiến mô hình này khó có thể phát triển, đóng góp nhiều hơn cho sự phát triển của đất nước.
Nếu chính thức hóa hoạt động kinh doanh, hộ kinh doanh sẽ nâng cao chất lượng lao động, điều kiện, thu nhập, an toàn, phúc lợi và tính ổn định. Doanh nghiệp là phải nuôi một cái bộ máy, phải có một kế toán tốt, cứng, phải có một cái bộ phận kế hoạch để mà quản lý sản xuất, thế rồi lại phải có một cái phòng thị trường hay là một người nào phụ trách về phát triển thị trường, vân vân vân vân. Theo Bộ Kế hoạch và Đầu tư, với hộ kinh doanh, các quy định hiện hành.